Các cơ quan chức năng của tỉnh Đắk Lắk phối hợp với công an huyện Mờ Rắc tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Và tiếp tục điều tra làm rõ vụ phá rừng quy mô lớn trên địa bàn huyện Mờ Rắc.
Trước đó nhận được tin báo của nhân dân vào khoảng 22 h ngày 27 tháng 2, Công an huyện Madurak phối hợp với hạt kiểm lâm huyện.
Tổ chức mật phục và bắt giữ 5 xe máy cày độ chế chở theo 72 hộp gỗ.
Qua kiểm tra, công an huyện Madurak còn phát hiện một bãi tập kết gỗ với số lượng 42 hộp gỗ.
Đang chuẩn bị đưa đi tiêu thụ.
Bãi gỗ này nằm tại tiểu khu 789 thuộc lâm phần do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Madurak quản lý.
Nằm trên địa bàn xã Krông Á, huyện Madurak.
Thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk liên tiếp xảy ra các vụ phá rừng, khai thác gỗ trái phép với quy mô lớn.
Nghiêm trọng hơn là lâm tặc còn ngang nhiên phá rừng, khai thác gỗ ngay trong vườn quốc gia.
Tuy nhiên, hầu hết các vụ phá rừng, khai thác gỗ trái phép khi được các cơ quan chức năng phát hiện thì rừng đã bị phá với diện tích lớn và một khối lượng lớn gỗ đã được đưa ra khỏi hiện trường.